Từ chiều hôm qua và rạng sáng ngày hôm nay, tại các bến xe lớn của Hà Nội.
Nhiều người mang theo đồ đạc lỉnh kỉnh rời thủ đô về quê ăn Tết.
Thời điểm này không còn cảnh hành khách phải chen lấn, chật vật như những năm trước.
Tại các bến xe lớn của Hà Nội như Mỹ Đình, Giáp Bát, Nước Ngầm, hầu hết mọi người đều chuẩn bị.
Rất nhiều đồ đạc quà Tết để mang về quê, ai cũng lỉnh kỉnh đồ đạc cho kỳ nghỉ dài ngày.
Năm nay, người dân về quê khá nhẹ nhàng chứ không chật vật như những năm trước.
Nguyên nhân được cho là nhiều người đã xin nghỉ phép để về quê từ thứ sáu, thứ bảy tuần trước.
Thay vì tập trung vào đúng ngày nghỉ, lượng người về quê được dàn đều trong các ngày cuối tuần.
Nên bến xe không xảy ra tình trạng quá tải.
Vào mỗi dịp Tết, lượng người và phương tiện tham gia giao thông có xu hướng gia tăng. Do đó.
Để đảm bảo an ninh, an toàn cho hành khách, tránh nhồi nhét hành khách, phòng chống cháy nổ.
Thực hiện đúng quy định về kiểm tra tốc.
Độ của người lái xe đã được các nhà xe và các đơn vị vận tải đẩy mạnh triển khai thực hiện từ nhiều tháng nay.
Đối với cái lượng khách mà qua bến xe Mỹ Đình trong mấy ngày gần đây thì chỉ bình quân vào khoảng 12 cho đến 15 nghìn người. Thì.
Cái lượng phương tiện tại bến xe hàng ngày khoảng 1.100 xe thì thoải mái đáp ứng đủ hết cái nhu cầu người dân.
Người dân có thể đi lại rất là thuận tiện. Vì vậy thì chúng tôi cũng mong muốn trong cái dịp Tết này.
Hành khách hoàn toàn yên tâm khi đến bến xe để đi xe.
Hành khách nên vào trong bến để mua vé để đảm bảo đúng giá vé.
Và tránh được cái tình trạng là đi xe dọc đường thì có thể là đi nhầm xe hoặc là bị nhồi nhét.
Thậm chí là có những trường hợp là bán khách, thất lạc hành lý.
So với mọi năm, thời điểm này, lượng khách về quê đã giảm khá nhiều, tình trạng quá tải đã không còn.
Các bến xe cũng chỉ chạy theo biểu đồ như những ngày bình thường.